Vào 18 h 30 phút tối ngày 15 tháng 10, đội tuyển Việt Nam sẽ có cuộc chạm trán với đội tuyển Indonesia.
Tại lượt trận thứ ba vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á.
Trước trận đấu, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đang rất quyết tâm giành chiến thắng trước đối thủ xứ Vạn Đảo.
Nếu nhìn vào thành tích đối đầu ở mọi cấp độ, đội tuyển Indonesia chính là đối thủ khiến chúng ta gặp nhiều bất lợi nhất.
Tại sân chơi AFF Cup, đội tuyển Việt Nam tổng cộng đã gặp Indonesia 9 lần, nhưng chỉ có duy nhất một lần giành chiến thắng.
Tuy nhiên, tại vòng loại World Cup năm nay, qua 3 trận đấu, đội tuyển Indonesia chưa thắng trận nào.
mới chỉ ghi được 2 bàn thắng và đã để lọt lưới tới 11 bàn.
Tuy nhiên, điều này cũng không thể khiến chúng ta chủ quan bởi tuyển Indonesia hiện vẫn sở hữu dàn lực lượng mạnh.
Và được dẫn dắt bởi một vị huấn luyện viên am hiểu bóng đá Đông Nam Á.
Đồng thời, ngay sát ngày thi đấu, đội tuyển Indonesia đã bổ sung thêm một cầu thủ nhập tịch gốc Brazil.
Sau các kết quả không có lợi, Indonesia đang rất khát khao giành chiến thắng để nuôi hy vọng đi tiếp.
sau cứu bàn thắng giúp cho
Chắc chắn họ không thể để cho cầu thủ Việt Nam dễ dàng mà họ sẽ quyết tâm gỡ gạc lại cái gì đã thua. Cho nên tôi cũng rất lo, mong rằng đội Việt Nam chúng ta giữ thể lực, giữ bình tĩnh để vượt biển gặp các bạn Indonesia và sẽ có được một cái thắng lợi. Sau 3 lượt trận, các cổ động viên của Indonesia dường như mất niềm tin vào đội bóng con cưng.
Bởi các thất bại liên tiếp trước các đối thủ Thái Lan, Malaysia và UAE.
Việc trắng tay sau 3 trận tại vòng loại World Cup 2022 là một áp lực lớn đối với thầy trò McMenemy.
Rất có thể họ sẽ nôn nóng, đây sẽ là lợi thế đối với đội tuyển Việt Nam của chúng ta.
Và hy vọng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ tận dụng tốt cơ hội và giành chiến thắng.